Mới đây, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí đã có báo cáo gửi Quốc hội về công tác của ngành kiểm sát từ ngày 1 tháng 10 năm 2023 đến ngày 31 tháng 3 năm 2024.
Đáng chú ý, tại báo cáo này, ông Lê Minh Trí cho biết, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã thụ lý 259 hồ sơ trên 338 bị án tử hình.
Đã ban hành 258 quyết định không kháng nghị giám đốc thẩm. Cơ quan này cũng trình Chủ tịch nước bác đơn xin ân giảm hình phạt tử hình đối với 218 bị án.
Căn cứ Điều 367 Bộ Luật Tố tụng Hình sự 2015 quy định thủ tục xem xét bản án tử hình trước khi thi hành được thực hiện.
Trong thời hạn 7 ngày kể từ ngày bản án tử hình có hiệu lực pháp luật, người bị kết án được gửi đơn xin ân giảm lên Chủ tịch nước.
Bản án tử hình được thi hành nếu Chánh án Tòa án nhân dân tối cao và Viện trưởng Viện Kiểm sát nhân dân tối cao.
Không kháng nghị theo thủ tục giám đốc thẩm hoặc tái thẩm và người bị kết án không có đơn xin ân giảm lên Chủ tịch nước.
Trường hợp bản án tử hình bị kháng nghị theo thủ tục giám đốc thẩm hoặc tái thẩm mà Hội đồng giám đốc thẩm, Hội đồng tái thẩm Tòa án Nhân dân tối cao quyết định không chấp nhận kháng nghị và giữ nguyên bản án tử hình.
Thì Tòa án Nhân dân tối cao phải thông báo ngay cho người bị kết án biết để họ làm đơn xin ân giảm hình phạt tử hình.
Trường hợp người bị kết án có đơn xin ân giảm hình phạt tử hình thì bản án tử hình được thi hành sau khi Chủ tịch nước bác đơn xin ân giảm.
Như vậy, căn cứ quy định nêu trên thì có xác định quyết định ân giảm hình phạt tử hình, án tử hình thuộc thẩm quyền của Chủ tịch nước.
Hiện nay, sau khi Quốc hội khóa 15 miễn nhiệm chức danh Chủ tịch nước đối với ông Võ Văn Thưởng thì chưa bầu ra Chủ tịch nước mới.
Bà Võ Thị Ánh Xuân, Phó Chủ tịch nước, đang giữ quyền Chủ tịch nước cho đến khi Quốc hội bầu ra Chủ tịch nước mới.
Vậy quyền chủ tịch nước có được ân giảm án tử hình như chủ tịch nước hay không?
Trả lời về vấn đề này, Thạc sĩ Lưu Đức Quang, Trường Đại học Kinh tế Luật Đại học Quốc gia Tp Hcm cho rằng.
Điều 93 Hiến pháp năm 2013 quy định, khi Chủ tịch nước không làm việc được trong thời gian dài thì Phó Chủ tịch nước giữ quyền Chủ tịch nước.
Hoặc trong trường hợp khuyết Chủ tịch nước thì Phó Chủ tịch nước giữ quyền Chủ tịch nước cho đến khi Quốc hội bầu ra Chủ tịch nước mới. Lúc này, người.

Bà Võ Thị Ánh Xuân, Phó Chủ tịch nước, sẽ giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam từ ngày 21 tháng 3 năm 2024 cho đến khi Quốc hội bầu ra Chủ tịch nước mới.
Đây là lần thứ hai bà Võ Thị Ánh Xuân giữ quyền Chủ tịch nước. Trước đó, bà Võ Thị Ánh Xuân đã được phân công giữ quyền Chủ tịch nước trong 2 tháng, từ tháng 1 đến tháng 3
Đại biểu Quốc hội thôi nhiệm vụ trong năm 2024.
Ông Vương Đình Huệ.
Ông Vương Đình Huệ sinh năm 1900.
Năm mươi bảy, là giáo sư, tiến sĩ kinh tế, quê ở xã Nghi Xuân, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Ông là Ủy viên Trung ương 4 khóa 10, 11, 12, 13, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 13, 14 và 15.
Trải qua 22 năm công tác ở Đại học Tài chính Kế toán Hà Nội, nay là Học viện Tài chính, ông Huệ sau đó được bổ nhiệm làm Phó Tổng Kiểm toán Nhà nước, rồi Tổng Kiểm toán Nhà nước năm 2006.
Tháng 8 năm 2011, ông giữ chức Bộ trưởng Tài chính.
Đến tháng 12 năm 2012, được phân công làm trưởng Ban Kinh tế Trung ương, kiêm nhiệm Bộ trưởng Tài chính đến tháng 5 2013.
Từ tháng 4 2016, ông Vương Đình Huệ giữ chức vụ Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tháng 2 năm 2020, ông Vương Đình Huệ được Bộ Chính trị phân công giữ chức Bí thư Thành ủy Hà Nội, sau đó được Quốc hội phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Phó Thủ tướng.
tháng ba năm hai nghìn hai mươi một tại kỳ họp cuối cùng của quốc hội khóa mười bốn ông huệ được bầu làm chủ tịch quốc hội
Khóa 14, ông Huệ được bầu làm Chủ tịch Quốc hội.
3 tháng sau đó, tại kỳ họp đầu tiên của Quốc hội khóa 15, ông Vương Đình Huệ tái đắc cử Chủ tịch Quốc hội khóa 15.
Ngày 26 tháng 4 năm 2024, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét cho thôi giữ các chức vụ.
Nghỉ công tác đối với ông Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội khóa 15, nhiệm kỳ 2021-2026.
Theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng.
Ông Vương Đình Huệ đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm khuyết điểm của ông Vương Đình Huệ đã gây dư luận xấu, làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, Nhà nước và cá nhân ông.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, ông Vương Đình Huệ đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của ông Vương Đình Huệ.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để ông Vương Đình Huệ thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
chủ tịch quốc hội nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam khóa mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
2021-2026. Chiều ngày 2 tháng 5, tại kỳ họp bất thường lần thứ 7, Quốc hội khóa 15 đã miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Quốc hội nhiệm kỳ 2021.
2021-2026 và cho thôi nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 với ông Vương Đình Huệ.
Ông Võ Văn Thưởng.
Ông Võ Văn Thưởng, 54 tuổi, thạc sĩ triết học, quê huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, là chủ tịch nước trẻ tuổi nhất khi nhậm chức.
Ông được bầu làm Ủy viên Trung ương dự khuyết khóa 10 lúc 36 tuổi, Ủy viên Trung ương 3 khóa liên tiếp 11,
Đại biểu Quốc hội 3 khóa 12, 14, 15, Ủy viên Bộ Chính trị 2 khóa.
Ông Võ Văn Thưởng từng trải qua các vị trí công tác như Phó Bí thư rồi Bí thư Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Tp Hcm, Bí thư Quận ủy 12 Tp Hcm, Bí thư Thường trực Trung ương Đoàn.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn từ tháng 1 2007, Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Ngày 2 tháng 3 năm 2023, ông Võ Văn Thưởng được Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước nhiệm kỳ.
2021-2026, thay ông Nguyễn Xuân Phúc xin thôi nhiệm vụ. Ngày 20.
Tháng 3 năm 2024, ông Võ Văn Thưởng có đơn thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13, Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh, nhiệm kỳ 2021-2026.
Theo nguyện vọng cá nhân và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý.
Theo thông cáo của Văn phòng Trung ương Đảng, ông Võ Văn Thưởng là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng.
Tuy nhiên, báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng nêu.
Ông Thưởng đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm khuyết điểm của ông Võ Văn Thưởng đã gây dư luận xấu.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước và cá nhân.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ông Thưởng đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Sáng 21 tháng 3, tại kỳ họp bất thường lần thứ 6 Quốc hội khóa 15 đã tiến hành thảo luận.
Bỏ phiếu kín và thông qua nghị quyết về việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Võ Văn Thưởng thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Ông Trần Tuấn Anh.
Ông Trần Tuấn Anh sinh năm 1964, quê tỉnh Quảng Ngãi, ông có trình độ tiến sĩ.
Trước khi Thôi tham gia Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Ông Trần Tuấn Anh từng là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, 13, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13.
ông cũng là đại biểu quốc hội khoa mười bốn mười năm
Ông Trần Tuấn Anh trải qua nhiều cương vị công tác.
Sau đó ông từng là Thứ trưởng Bộ Công Thương, kiêm Phó Ban Kinh tế Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Từ tháng 2 2021 đến 31 tháng 1 2024.
Ông là trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Theo thông cáo, ông Trần Tuấn Anh trên cương vị Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đã có nhiều nỗ lực trong chỉ đạo, điều hành công tác của ngành công thương, đạt kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, ông chịu trách nhiệm chính trị của người đứng đầu khi để xảy ra nhiều vi phạm tại Bộ Công Thương.
Nhiều cán bộ đảng viên vi phạm pháp luật bị xử lý hình sự, xử lý kỷ luật đảng hành chính.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân, ông đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công, nghỉ công tác và nghỉ hưu.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của cá nhân.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để ông Trần Tuấn Anh thôi giữ chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13. Vào ngày 30 tháng 1 2024.
Ông Trần Tuấn Anh đã có đơn xin thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội.
Ngày 5 tháng 2, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã họp và ban hành nghị quyết về việc cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Trần Tuấn Anh, thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Khánh Hòa, đơn vị bầu cử số 1 tỉnh Khánh Hòa.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan, 58 tuổi, quê quán tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, trình độ thạc sĩ luật.
Bà Lan là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội các khóa 14.
Bà Lan xuất thân là giáo viên trường trung học cơ sở Duy Phiên, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phú.
Cán bộ Hội Liên hiệp Phụ nữ thị xã Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phú từ năm 1997 đến nay là tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi trải qua nhiều chức vụ tại tỉnh Vĩnh Phúc, đến tháng 2 2015.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan được bầu làm Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc. Ngày
8 tháng 3 năm 2024, bà Hoàng Thị Thúy Lan bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố, bắt tạm giam về tội nhận hối lộ.
Việc bắt bà Lan nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Ngày 20 tháng 3, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp và xem xét quyết định thi hành kỷ luật bà Hoàng Thị Thúy Lan bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Ngày 21 tháng 3, Quốc hội khóa 15 họp kỳ bất thường lần thứ 6, bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Ông Dương Văn Thái.
Ông Dương Văn Thái sinh năm 1970, quê ở Bắc Giang, là tiến sĩ kinh tế và trưởng thành từ cán bộ văn hóa thông tin, thể dục thể thao, sau đó là cán bộ thuế thuộc Chi cục thuế thị xã Bắc Giang.
Ông Dương Văn Thái lần lượt kinh qua các chức vụ Phó Chủ tịch, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Giang, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang. Tháng
ông dương văn thái lần lượt kinh qua các chức vụ phó chủ tịch chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh bắc giang phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh bắc giang
Đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc khởi tố, bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ, quyền hạn của đại biểu Quốc hội đối với ông Dương Văn Thái, đại biểu Quốc hội khóa 15, kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
đồng thời ủy ban thường vụ quốc hội cũng tạm giam khám xét nơi ở nơi làm việc đối với ông dương văn thái đại biểu quốc hội đối với ông dương văn thái kể từ ngày có quy định khởi tố bị can

Ông Nguyễn Văn Thạnh bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành kỷ luật với mức cảnh cáo. Ngày 9 tháng 1 năm 2024, Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Nguyễn Văn Thạnh thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh An Giang, đơn vị bầu cử số 1 tỉnh An Giang.